Thời gian gần đây, tình trạng sạt lở trên địa bàn ấp Lương Tín, xã Mỹ Lương, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Đã làm thiệt hại nhiều tuyến đường giao thông và ảnh hưởng đến đời sống kinh tế của người dân.
Trước tình hình trên, các ngành chức năng xã huyện đã tiến hành gia cố, khắc phục các đoạn sạt lở xảy ra trên địa bàn.
Hiện nay dọc theo tuyến sông Cái Cối có 9 điểm sạt lở, trong đó có 3 điểm sạt lở lớn và 6 điểm sạt lở nhỏ.
Đoạn sạt lở dài nhất là 80 m, ăn sâu vào đất liền 7 m, chia cắt hoàn toàn đường giao thông nông thôn, xâm thực vào nhà dân.
Đã có hai căn nhà phải di rời khẩn cấp.
Chuyển cây rồi bắt đầu cái cỡ 4 giờ rưỡi sáng là cây nó đọt cây nó quằn tròn vậy hết. Cái tự nhiên khoảng chưa được 15 phút đó, nó ngã một loạt từ đó dài ra đó, nó xuống một cái ao. Bốn một cái ao xong một đầu cái hồi chút xíu nửa tiếng sau đất đan nó ngã xuống luôn. Dời ẩm cháo nồi đồ đạc đem lại sao hết. Khi sạt lở xảy ra, chính quyền địa phương xã Mỹ Lương đã tiến hành vận động nhân dân gia cố rời đường vào trong.
Bảo đảm cho bà con đi lại, đồng thời đề xuất kiến nghị ngành chức năng huyện xem xét nhanh chóng khắc phục.
Đối với những điểm sạt lở thì đã có đề nghị về trên gia cố.
Những cái tuyến còn lại thì cố gắng là bây giờ vận động nhân dân chỗ nào mà nó có dấu hiệu sạt lở đó.
Rồi mình vận động nhân dân để mình tạm thời là mình.
Dùng cây để mình sóc, để mình bảo vệ trước trước khi nó có sự cố xảy ra.
Trước biến đổi khí hậu và tình hình mưa bão ngày càng phức tạp, nguy cơ sạt lở sẽ còn xảy ra.
Vì vậy các ngành chức năng đã và đang khẩn trương khắc phục gia cố lại các tuyến đê bao.
Đường giao thông bị sạt lở nhằm bảo đảm an toàn cho bà con, tránh thiệt hại cho người dân.